Trong bối cảnh Việt Nam chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu, ngành nông nghiệp cần nỗ lực tạo bứt phá bằng việc tham mưu xây dựng các bộ luật với các thể chế chính sách phù hợp với tình hình mới.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất và tháo gỡ các rào cản trong thu hút đầu tư vào nông nghiệp.
Đây là khẳng định của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển tại buổi làm việc với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn diễn ra vào ngày hôm nay.
Qua phân tích cho thấy, mặc dù năm 2016, ngành nông nghiệp vẫn đạt mức tăng trưởng với kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 32,18 tỷ USD, tăng 5,7% so với năm 2015.
Nhưng nhiều đại biểu cũng thừa nhận tăng trưởng của ngành thiếu tính bền vững do đất đai manh mún, cơ chế chính sách thiếu đồng bộ, thách thức về an toàn vệ sinh thực phẩm vẫn chưa được giải quyết.
Đây cũng là rào cản khiến thu hút đầu.
Tư vào nông nghiệp thời gian qua hạn chế, chưa tạo được sức bật cho nông nghiệp.
3,8 triệu hộ, 78 triệu miếng ruộng mà phải tổ chức lại thì đúng là quá khó. Cái thứ hai, tại sao khó? Thì chúng ta xuất phát điểm là 2.000 đô hiện nay mà phải tái cơ cấu hay là công nghiệp hóa một nền nông nghiệp thì với xuất điểm 2.000 đô như thế, không chỉ tiềm lực ít mà các điều kiện đảm bảo. Nói về cái ví dụ ngắn là công nghiệp phù trợ cho nó. Muốn tái cấu nhà kính cũng nhập, nhà lưới cũng nhập, cái gì cũng nhập. Đây là cái khó.
Cái thứ ba, thách thức biến đổi khí hậu. Nếu như tình hình này diễn ra như năm 2016, riêng một thiệt hại gần 2 tỷ đô đã xóa chúng ta đi trên 1% GDP.
Trong bối cảnh Việt Nam ngày càng hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế toàn cầu.
Được xác định là trụ đỡ cơ bản của nền kinh tế. Tuy nhiên, làm thế nào để nông nghiệp Việt Nam phát huy thế mạnh để tạo bước tăng trưởng bền vững là câu hỏi cần sự giải đáp không chỉ của ngành mà của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là Quốc hội, cơ quan thông qua các bộ luật, chính sách có tác động trực tiếp đến sự phát triển của nông nghiệp.
Vừa qua là Quốc hội đã thông qua đó, đó là cái nghị quyết về việc là chuyển đổi cái mô hình tăng trưởng.
vừa qua là quốc hội đã thông qua đó là dịch viết về việc là truyền đổi mô hình tăng trưởng
Chuyển sang một cái nền nông nghiệp mà cái mô hình tăng trưởng nó sẽ là vừa rộng, vừa sâu, nhưng sâu sẽ là chủ đạo. Hiện nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn đang xây dựng và trình Quốc hội 5 bộ luật thuộc lĩnh vực ngành quản lý.
Đây sẽ là cơ sở pháp lý quan trọng để tạo điều kiện cho nông nghiệp Việt Nam phát triển bền vững.
Phù hợp với yêu cầu hội nhập của đất nước.